Tài liệu lưu trữ chứa đựng những bằng chứng giá trị lịch sử. Hiện nay khối tài liệu lưu trữ đang phục vụ rất lớn cho nhu cầu tra cứu của độc giả.
Đứng trước ngưỡng cửa của cuộc cách mạng công nghệ 4.0, việc số hóa tài liệu lưu trữ là vô cùng cần thiết.
Tuy nhiên, làm như thế nào để đạt hiệu quả, tránh lãng phí cũng như là bảo đảm an toàn cho tài liệu lưu trữ luôn là vấn đề đặt ra cho ngành lưu trữ.
Là giảng viên khoa lưu trữ của trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Chị Trần Phương Hoa thường xuyên đến các trung tâm lưu trữ quốc gia để tìm tài liệu phục vụ cho công việc.
Trước đây, thao tác tìm và đọc tài liệu trên giấy gây ra không ít những khó khăn.
Tuy nhiên hiện nay, việc tra cứu tài liệu của chị Hoa đã trở nên dễ dàng hơn nhờ vào phần mềm sử dụng tài liệu lưu trữ đã được số hóa.
Mình có thể tra tìm theo từ khóa với những cái tài liệu mà mình cần liên quan đến chủ đề của mình.
Cái thứ hai là khi mà mình viết phiếu yêu cầu.
Thì mình có thể chấm chọn và in trực tiếp trên cái cơ sở dữ liệu của trung tâm mà không cần phải viết tay như trước nữa.
Đứng trước ngưỡng cửa của cuộc cách mạng công nghiệp 4, nhiều vấn đề được đặt ra cho ngành lưu trữ.
Trong đó, vấn đề quản lý tài liệu lưu trữ, số hóa tài liệu lưu trữ nhận được sự quan tâm.
Thảo luận sôi nổi của các nhà quản lý, các nhà nghiên cứu.
Trong thời gian tới, việc số hóa tài liệu lưu trữ sẽ tiếp tục được triển khai, sẵn sàng cho cuộc cách mạng công nghiệp.
4. Lựa chọn các cái tài liệu có tần suất sử dụng lớn, thường xuyên nhận được cái sự quan tâm của đông đảo bạn đọc.
Cũng như là những cái tài liệu mà có cái tình trạng vật lý rất yếu được ưu tiên thực hiện trước.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng đang xem xét để có thể trình với cấp có thẩm quyền quyết định.
Việc là áp dụng những cách làm mới mà nhiều nước trên thế giới hiện tại đã làm rất là thành công.
Đó là để cho người dân tham gia trực tiếp vào cái việc số hóa tài liệu.
đối với tài liệu mà các quốc tổng quyền quyết định
Có thể được phổ biến, không thuộc cái danh mục tài liệu hạn chế sử dụng.
Với những kế hoạch cụ thể như vậy, chắc chắn tài liệu lưu trữ sẽ tiếp tục phát huy được những giá trị to lớn của mình trong kỷ nguyên số.